Liên quan tới vấn đề hóa đơn tiền điện tăng đột biến, nhất là trong thời điểm 2 tháng gần đây.
Cùng với nhiều địa phương trên cả nước thì người dân tại tỉnh Lào Cai cũng đã có nhiều thắc mắc kiến nghị về vấn đề này.
Trước tình hình đó, ngành điện lực tỉnh Lào Cai đã kiểm tra, rà soát và giải đáp kịp thời cho người dân.
Theo thống kê của công ty điện lực Lào Cai, trong tháng 6, công suất tiêu thụ điện trên địa bàn đạt 503 MW một giờ.
Đây là mức công suất tiêu thụ lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Cùng với đó, sản lượng điện tiêu thụ toàn tỉnh tăng 28.
Lượng khách hàng có sản lượng tiêu thụ tăng chủ yếu là khách hàng sử dụng điện phục vụ cho sinh hoạt.
Với khoảng 15.000 khách hàng có sản lượng điện tiêu thụ tăng 30% trở lên, kéo theo đó tiền điện cũng tăng cao.
Cùng với việc tuyên truyền, giải thích cho người dân, ngành điện lực tỉnh Lào Cai cũng tăng cường cán bộ xuống hiện trường.
Ra soát trên các phần mềm sản lượng điện, thống kê những khách hàng có sản lượng điện tiêu thụ tăng nhiều để kiểm tra, đối chiếu thật chính xác.
Sau đó đối chiếu với sản lượng in trong hóa đơn để trả lời cho người dân.
Đồng thời bố trí cán bộ tiếp nhận tất cả các thông tin từ khách hàng để xử lý kịp thời, bảo đảm việc sử dụng điện an toàn, tiết kiệm.